Sáng ngày 22 tháng 1, lực lượng cứu nạn cứu hộ, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Tân Phú, tp Hcm đã bàn giao con trăn gấm nặng 25 kg cho chi cục Kiểm lâm thành phố.
Để xử lý theo thẩm quyền quy định.
Trước đó, con trăn này đã ẩn nấp trên nóc nhà của một người dân gây hoang mang cho chủ nhà.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã mất nhiều thời giờ mới lôi được con trăn ra ngoài.
Không ai bị thương. Con trăn màu vàng đen nằm trên trần trong một căn nhà ở đường Thoại Ngọc Hầu.
Phường Phú Thạnh, quận Tân Phú.
Trước đó, chị Lê Thị Cẩm Nhung, 39 tuổi, sống tại căn nhà này cho biết.
Mình phát hiện khi dẫn con trai đi tắm.
Khi phát hiện đầu trăn khiến chị sợ hãi chạy ra ngoài, may mắn hai mẹ con chưa bị trăn tấn công.
Sau đó chị Nhung báo với lực lượng chức năng tới hiện trường gần chục chiến sĩ cứu hộ cứu nạn.
Đã phải phá trần của nhà vệ sinh, dùng gậy nhử Trăng ra ngoài.
Sau đó hợp sức lôi con trăn dài hơn 3 mét bỏ vào bao tải.
Theo cảnh sát, con trăn có thể sổng chuồng từ nơi khác.
Được biết, tại thành phố vẫn tồn tại một số nơi nuôi trăn tự phát trong khu dân cư.
Sau tiếp nhận, Chi cục Kiểm lâm tp hcm đã thả con trăn về tự nhiên.